Đến nay, tỉnh Hà Nam đã hoàn thành 100% công an chính quy đảm nhận chức danh công an xã.
Lực lượng công an xã chính quy với bản lĩnh chính trị vững vàng, có trình độ nghiệp vụ cơ bản.
Tận tụy trách nhiệm với công việc đã đáp ứng được những yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự từ cơ sở.
Thực sự là chỗ dựa tin cậy cho cấp ủy, chính quyền và nhân dân địa phương.
Sau hơn một năm triển khai thực hiện, lực lượng công an chính quy xã ở Hà Nam đã tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền địa phương các kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Việc điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã là chủ trương lớn của Đảng.
Nhà nước và Bộ Công an nhằm sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Lực lượng công an chính quy tỉnh Hà Nam khi được bố trí về xã đã phát huy tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Chủ động khắc phục khó khăn, tích cực bám địa bàn, bám cơ sở.
Làm chuyển biến rõ rệt tình hình an ninh trật tự ở các địa phương.